Trong quá trình bỏ trốn, Điểu Quy cùng với một đối tượng khác có va chạm xe máy với anh Điểu Khai tại xã Lộc An.
Hai đối tượng này đã đuổi đánh anh Khai và cướp chiếc xe máy của anh Khai đem đi bán.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Điểu Quy 8 năm tù giam, bị cáo Điểu Tuấn 7 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Bên cạnh tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản, những năm gần đây tình hình tội phạm ma túy đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Về cả quy mô, hình thức và phương thức thủ đoạn hoạt động, gây ảnh hưởng đến kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Quảng Trị đã ra quân trấn áp.
Tấn công tội phạm và bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi mua bán trái phép các chất ma túy.
Trước đó tại phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã triệt phá bắt ba đối tượng.
Về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Mạnh Tiến, Nguyễn Thị Thanh Tùng và Phạm Quang Hưng.
Cùng chú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. Tang vật thu giữ gồm 35 gói và một cục heroin gần 20 gram.
Một cân tiểu ly dùng để phân chia ma túy và nhiều đồ vật, tài sản, tài liệu có liên quan.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, bản thân cũng có nghiện nên là vào khoảng tháng 10 năm 25.
Thì cùng với vợ nữa là nảy sinh ý định là và thực hiện mua heroin về bán để kiếm lời và phục vụ bản thân.
Trong thời gian khoảng từ tháng 10 25 cho đến tháng.
1 26 thì trong quá trình buôn bán đó thì đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an bắt quả tang.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười năm
Năm 2016, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị đã khám phá thành công 11 vụ.
Với 21 đối tượng về hành vi sử dụng, tàng trữ, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 7 viên ma túy tổng hợp, gần 20 gram heroin, 6 gói ma túy đá, một xe ô tô và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Đáng nói các đối tượng ngày càng manh động với phương thức thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Để có cái giải pháp trong thời gian tới thì lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy sẽ là tích cực để tham mưu nhiều văn bản cho ban giám đốc công an tỉnh.
Cũng như là cấp ủy chính quyền địa phương để chỉ đạo quyết liệt hơn nữa trong thời gian tới.
Đồng thời, vấn đề thứ hai là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy sẽ có phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chuyên trách như lực lượng phòng chống ma túy của hải quan.
Biên phòng, cảnh sát biển để phối hợp chặt chẽ với các ban ngành chức năng trên địa bàn để đồng loạt ra quân rồi tuyên truyền mạnh vào các địa bàn đô thị.
Tuyến biên giới vào các đối tượng có nguy cơ là nghiện cao để nhằm nâng cao nhận thức cho nhân dân hiểu biết về tác hại của ma túy.
Để công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm ma túy ngày càng đạt hiệu quả cao.
Bên cạnh việc tuyên truyền phổ biến pháp luật nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác và ý thức tố giác tội phạm trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an cần tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, phát hiện các tụ điểm mua bán, tiêm trích và thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Kiên quyết đấu tranh triệt phá, không để hình thành các đường dây mua bán ma túy và các tụ điểm sử dụng ma túy phức tạp trong các khu dân cư.
Góp phần kiềm chế sự gia tăng của loại tội phạm ma túy.
Bằng thủ đoạn lừa đảo đánh vào lòng tốt và sự cả tin của nhiều người dân, Phạm Văn Ngoan, chú huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã lừa hàng chục nạn nhân với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trình diện tại cơ quan công an, một phụ nữ trú phường Đa Kao, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có người đàn ông tự xưng tên Sĩ gọi điện thoại vào số máy bàn nói là người thân của gia đình bà và đang cần tiền để đưa cho người nhà hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do đang đi vắng nên chưa chuyển tiền đến kịp.
Mong muốn bà cho vay nóng ít tiền rồi chuyển qua tài khoản, sau đó sẽ gửi trả.
Do cả tin nên đã bị lừa với tổng số tiền hơn 350 triệu đồng.
Từ những trình báo của nhiều nạn nhân bị lừa đảo với thủ đoạn tương tự, công an đã tiến hành điều tra xác minh, nhanh chóng phát hiện đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Ngoan.
Tại cơ quan điều tra, Ngoan khai nhận đã thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách gọi đến các điện thoại bàn của nhiều người.
Nhất là phụ nữ và những người lớn tuổi để lấy thêm thông tin từ chính nạn nhân.
Bằng thủ đoạn lừa đảo đánh vào lòng tốt.
Và sự cả tin của nhiều người, Ngoan đã lừa hàng chục nạn nhân với số tiền chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng.
Qua điều tra mở rộng, công an cũng đã bắt giữ thêm đối tượng Trần Thị Tuyết Phong, sinh năm.
Năm 1980, trú tại quận 4, người đã dùng chứng minh nhân dân của mình và nhiều người khác mở tài khoản ATM ngân hàng Sacombank.
Cung cấp lại cho Ngoan để đối tượng sử dụng rút tiền lừa đảo.
Với mỗi thẻ ATM, Phong được hưởng 2 triệu đồng.
Đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện thời gian gần đây tại tp hcm.
Và một số tỉnh phía Nam.
Cơ quan công an kêu gọi những người bị lừa với thủ đoạn tương tự.
Nên nhanh chóng liên hệ với cơ quan công an qua số điện thoại 08 388 640 508 để cung cấp thông tin.
Đối với người tiêu dùng, Alpha Choay là một loại thuốc khá phổ biến.
Có tác dụng làm giảm phản ứng viêm và phù nề, được sử dụng trong nhiều trường hợp điều trị bệnh.
Tuy nhiên mới đây, lực lượng chức năng Thanh Hóa đã phát hiện vụ làm giả loại thuốc này một cách khá tinh vi.
Đặc biệt là khi đặt hai hộp thuốc thật giả cạnh nhau, một người dân bình thường thì không thể nào phát hiện ra được.
Và nếu số lượng thuốc này được bán chót lọt ra thị trường, chắc chắn sẽ để lại hậu quả khôn lường.
Ngày 23 tháng 5, từ tin báo của nhân dân, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với công an huyện Quảng Xương.
Tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Lê Sĩ Giang, chú xã Quảng Định, huyện Quảng Sương.
Khi đối tượng đang có hành vi bán thuốc tân dược nghi là giả cho các quầy thuốc.
Tang vật thu giữ là 100 hộp thuốc tân dược mang nhãn hiệu Alpha Chymotrypsin Chay, loại hộp 2 vỉ 10 viên nén, nghi là giả.
Từ lời khai của đối tượng Giang, công an huyện Quảng Sương đã làm rõ các đối tượng có liên quan.
Gồm Lê Thị Tuyết là vợ của Lê Sĩ Giang, Nguyễn Thị Hoa, Nguyễn Thế Anh.
hận liệt từ lời khai của đối tượng giang là giả
Không phát hiện được, không phân biệt được hàng thật hay hàng giả.
Nên đã mua của đối tượng Giang.
Trong quá trình kiểm tra bắt giữ.
Ban đầu thì xác định là cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng thì nó tương đối là phức tạp.
Ban đầu thì các đối tượng tổ chức đi chào hàng bằng cái hình thức là cầm những cái mẫu sản phẩm.
Để đến tất cả các đại lý.
Và sau đó là chào hàng với cái hành vi, với cái phương thức là đánh vào cái tâm lý của người kinh doanh.
Tức là cũng không xác định cho người kinh doanh đó là hàng giả.
Mà chỉ đánh vào cái hành vi là ham rẻ của các cơ sở kinh doanh để mà cung cấp nguồn hàng này.
Khi các cơ quan chức năng lấy mẫu thử nghiệm, loại thuốc này không có chất kháng viêm, tức là thuốc giả.
Kết quả kiểm nghiệm cho thấy mẫu thuốc mà đội quản lý thị trường số 19 gửi đến trung tâm kiểm nghiệm là thuốc giả.
Đồng thời, công ty Sanofi là đơn vị sản xuất cũng khẳng định lô thuốc trên không phải do công ty sản xuất ra.
Như vậy, mẫu thuốc gửi đến trung tâm kiểm nghiệm là mẫu thuốc giả.
Từ lời khai của các đối tượng, tiến hành kiểm tra các cửa hàng bán thuốc.
Lực lượng chức năng đã thu hồi 15 hộp thuốc Alpha Choay giả tại hai cửa hàng.
Khi được hỏi về nguồn gốc và chất lượng của loại thuốc này, các chủ hàng thuốc đều không rõ là mình đã mua phải hàng giả. Ừ, thì khi thấy trình qua chào thì mình thấy hàng này là họ chào rẻ hơn so với mình đi lấy một ít, so với một hai giá thôi, thì mình bảo là nghĩ là.
Mình là con nhỏ ở nhà thì tiện là mình lấy luôn, đỡ phải đi lấy, mà đôi khi là hàng thì mình đi lấy thì có cái có, có cái không, thế nên mà tiện là mình lấy luôn. Nói thật là khi mình lấy thì mình cũng không để ý lắm cái hộp, mà chỉ nhìn thấy nó giống với cái hàng của mình bán.
Thì mình nhập thôi chứ còn cũng không xem kỹ.
Trong vụ việc này, đáng lưu ý là ba trong số các đối tượng trên đều có trình độ y dược.
Lợi dụng sự kém hiểu biết của người dân ở vùng quê và đánh vào tâm lý lợi nhuận.
Các đối tượng đã trào hàng và bán thuốc giả cho những cửa hàng ở đây.
Thủ đoạn của chúng hết sức tinh vi.
Chúng sản xuất tân dược giả phổ biến.
Sau đó dùng kỹ thuật gia công, dán nhãn mác cho mới.
Và thay đổi nhãn mác, biến thuốc nội thành thuốc ngoại.
Và nghiễm nhiên bán ra thị trường với giá gần bằng thuốc thật để tránh sự nghi ngờ.
Hành vi thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Chiều tối thì mưa rông nhiệt sẽ chỉ xuất hiện mang tính chất địa phương với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trong ngày đạt ở mức là từ 26 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 25 đến ngày 27 trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ thì thời tiết sẽ thuận lợi hơn trong khoảng sáng đến trưa.
Sau đó vào lúc chiều tối, khi quá trình hội tụ bắt đầu mạnh mẽ hơn.
Thì sẽ xuất hiện những cơn mưa rông và trải đều trên khu vực.
Có nơi mưa to đến rất to.
Nên nhiệt độ ở mức ôn hòa khi đạt trong khoảng là từ 25 đến 34 độ.
Nói chung là thời tiết sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.